Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, thành phố Đà Nẵng là các cơ quan đứng đầu trong chỉ số cải cách hành chính năm 2016.
Của các bộ, cơ quan ngang bộ, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đứng thứ hai là Bộ Tài chính, thành phố Hải Phòng.
Đây là công bố chính thức chỉ số cải cách hành chính được công bố tại hội nghị sơ kết cải cách hành chính.
Sáu tháng đầu năm 2017 do Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình chủ trì.
Ngân hàng Nhà nước đạt chỉ số cải cách hành chính năm 2016 cao nhất với kết quả là 92.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có kết quả chỉ số cải cách hành chính thấp nhất với giá trị 71,91.
Khoảng cách giữa bộ đạt chỉ số cao nhất và thấp nhất là 20.
Về chỉ số cải cách hành chính năm 2016 của các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thì Đà Nẵng đứng đầu với 90,32%, thấp nhất là tỉnh Hậu Giang với 62,55%.
Căn cứ và báo cáo của các bộ, các tỉnh, Bộ Nội vụ đã tiến hành rà soát kết quả tự chấm của các bộ, tỉnh.
Theo đúng nguyên tắc chấm điểm của quyết định số 4361 của Bộ Nội vụ và các văn bản hướng dẫn.
Qua đó đánh giá sự phù hợp của việc chấm điểm, mức điểm của các tiêu chí.
Tính đầy đủ, hợp lý của tài liệu kiểm chứng mà các bộ, các tỉnh đã báo cáo.
Bộ Nội vụ cũng đã thành lập hội đồng thẩm định kết quả xác định chỉ số cải cách hành chính hàng năm của các bộ, các tỉnh.
Bộ Nội vụ đánh giá các bộ tỉnh đã nghiêm túc triển khai công tác tự đánh giá chấm điểm.
Và kịp thời gửi kết quả về Bộ Nội vụ.
Tuy nhiên, một số bộ tỉnh vẫn chưa thực sự quan tâm đến triển khai các nội dung cải cách hành chính.
Chỉ số cải cách hành chính vẫn chưa được coi là công cụ quản lý công tác cải cách hành chính.
Do vậy, chưa có sự quan tâm chỉ đạo kịp thời để chấn chỉnh cải thiện những điểm còn hạn chế.
Một số bộ tỉnh tự đánh giá chấm điểm thiếu chính xác.
Bộ Nội vụ kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo các bộ ngành và địa phương.
Nghiêm túc thực hiện các nội dung yêu cầu triển khai xác định chỉ số cải cách hành chính.
Và sử dụng hiệu quả cải cách hành chính hàng năm trong công tác chỉ đạo, điều hành đánh giá cải cách hành chính.